Đội tuyển Việt Nam đã có trận thắng 1-0 tại King Cup với chủ nhà Thái Lan.
Cửa ải đầu tiên mà thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo đã vượt qua để chinh phục sân chơi này.
Bàn thắng duy nhất của đội tuyển Việt Nam được ghi ở phút bù giờ cuối cùng của trận đấu.
Do công của tiền đạo Anh Đức. Xin được chúc mừng đội tuyển Việt Nam.